Khoảng gần 2 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đã bắt được hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Khi cả hai đang lẩn trốn ở vùng rừng núi thuộc xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau nhiều ngày nỗ lực truy tìm.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Ngay sau khi phát hiện hai phạm nhân bỏ trốn, ban giám thị trại giam Xuân Hà, công an tỉnh Hà Tĩnh.
Thông tin cho các lực lượng chức năng và người dân biết để đề phòng, phối hợp truy bắt.
Công an tỉnh Hà Tĩnh huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ ở nhiều đơn vị địa phương.
Triển khai truy tìm phạm nhân vượt trại.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh tổ chức chốt chặn, kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông.
Qua địa bàn tỉnh nhằm ngăn chặn hai đối tượng trốn ra khỏi địa bàn.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng nhận định hai phạm nhân chưa ra khỏi huyện Cẩm Xuyên.
Mà có thể lẩn trốn ở các xã Cẩm Hà, Cẩm Lạc thuộc huyện Cẩm Xuyên.
Các đơn vị nhanh chóng khoanh vùng, huy động tổng lực, truy bắt nhanh đối tượng.
Như vậy, sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm truy bắt, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng trốn chạy.
ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn